Khoảng 15 giờ chiều ngày 13 tháng 7 đã xảy ra vụ cháy lớn ở công ty trách nhiệm hữu hạn Dongyang Electronics Việt Nam.
Khu công nghiệp Bá Thiện, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã khống chế được đám cháy.
Thông tin ban đầu, vụ cháy đã thiêu dụi hơn 2.000 m hai nhà xưởng, rất may không có thiệt hại về người.
Công nhân của công ty cho biết khi đang làm việc thì nghe tiếng nổ lớn, sau đó lửa bốc cháy dữ dội.
Nhận được thông tin cháy, đồng chí Nguyễn Văn Trì, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã kịp thời xuống hiện trường, chỉ đạo các lực lượng chức năng chủ động phối hợp với công ty.
Nhanh chóng di chuyển tài sản ra khỏi khu vực cháy.
Không để cháy lan từ nhà xưởng sang khu vực điều hành của công ty, hạn chế thiệt hại về người và tài sản.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động 22 xe cứu hỏa, một xe thang chuyên dụng.
12 máy bơm công suất lớn và gần 150 cán bộ chiến sĩ nỗ lực chữa cháy.
Đám cháy đã được khống chế, toàn bộ dãy nhà văn phòng tiếp giáp, các khu vực kho chứa hàng.
Trạm biến áp và các máy bơm tăng áp đã được cứu an toàn.
Không để cháy lan sang ba nhà xưởng tiếp giáp của ba công ty lân cận.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.